Thưa quý vị, nếu như lượng tiền gửi vào ngân hàng tăng mạnh sau Tết.
Thì lượng khách lại sụt giảm nghiêm trọng đối với hệ thống khách sạn.
Khiến nhân sự ngành du lịch lao đao.
Bộ Tài chính đã công bố miễn thuế các loại vật tư y tế chống dịch nCoV.
Đáng chú ý, người lao động có được trả lương nếu phải nghỉ làm do dịch bệnh gây ra.
Bởi virus corona đang là câu hỏi được nhiều người quan tâm.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Từ sau Tết Nguyên đán tới nay, một số ngân hàng đã chủ động giảm lãi suất huy động kỳ hạn dài.
Từ 0,1 đến 0,4 điểm phần trăm.
Mặc dù lãi suất hạ, song các ngân hàng vẫn triển khai chương trình khuyến mại đầu xuân.
Nên vẫn hút lượng người đến gửi tiền khá đông.
Thị trường ngân hàng trong tuần đã hút dòng 36.000 tỷ đồng.
Thông qua phát hành tín phiếu kỳ hạn 91 ngày, lãi suất hai sáu.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước đã yêu cầu các ngân hàng thương mại không được tăng lãi suất.
Cũng như có các biện pháp hỗ trợ khách hàng vay để giảm thiểu thiệt hại với nền kinh tế do ảnh hưởng của virus corona.
Với những nỗ lực trong công tác phòng dịch, tính đến thời điểm này.
Thái Nguyên chưa phát hiện trường hợp dương tính với dịch bệnh COVID-19.
Một trong những biện pháp phòng chống dịch là tỉnh đã cấp phát miễn phí cho người dân khẩu trang để phòng ngừa.
Chiếc áo sơ mi này may bằng loại vải nano kháng khuẩn với giá bán ra thị trường là 850.000 đồng.
Cùng lượng vải sẽ may được 11 chiếc khẩu trang đạt chuẩn với mức giá doanh nghiệp đưa ra là 10 đồng một chiếc.
Như vậy, doanh nghiệp lỗ 740.000 đồng.
Bài toán kinh doanh quá rõ ràng, có lẽ không chủ doanh nghiệp nào chọn may khẩu trang nếu không vì một lý do đặc biệt. Thực hiện cái chỉ thị của đồng chí Thủ tướng Chính phủ về diệt dịch như là diệt giặc, cho nên là bản thân là một người.
Đảng viên 30 năm tuổi Đảng thì tôi nghĩ rằng là mình phải làm một cái việc gì đó để góp phần vào trong cái chiến dịch diệt dịch này. Để đảm bảo nguyên liệu cho việc sản xuất 1 triệu chiếc khẩu trang vải nano kháng khuẩn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đặt hàng.
Công ty đầu tư và thương mại TNG đã từ chối nhiều đơn hàng lớn.
Dù biết lỗ càng thêm lỗ, nhưng tập thể người lao động và lãnh đạo đơn vị coi mỗi chiếc khẩu trang chất lượng đến tay người dân.
Là một phần đóng góp nhỏ bé của họ vào công tác chống dịch chung của cả tỉnh.
Gia đình tôi là được cán bộ tổ đến phát tận nhà.
Mỗi người được hai cái khẩu trang và tôi thấy việc này là việc làm này của Ủy ban là thành phố là rất kịp thời, thiết thực.
Kịp thời trong cái giai đoạn mà dịch bệnh diễn biến rất phức tạp như này.
Chúng tôi sẽ tiếp nhận nốt 290.000 chiếc nữa và cũng phân phát đều cho 8 huyện, thành phố, thị xã.
Và nếu như phát đầy đủ được.
Chiếc khẩu trang này thì khoảng độ 52% dân số của 8 huyện, thành phố, thị xã sẽ nhận được cái khẩu trang phòng chống dịch cái nCoV.
1 triệu chiếc khẩu trang miễn phí phát cho nhân dân khẳng định quyết tâm chống dịch của tỉnh Thái Nguyên.
Đã lan tỏa đến các doanh nghiệp cùng chung tay bảo vệ sức khỏe người dân.
Dù là việc làm mang đầy tính nhân văn, nhưng công ty cổ phần đầu tư và thương mại TNG.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên vẫn thực hiện đúng pháp luật trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong trường hợp cấp bách.
Sự bùng phát của dịch virus corona đã gây ảnh hưởng lớn đối với ngành du lịch.
Một loạt các tour du lịch bị hủy bỏ khiến nhiều công ty, đơn vị lữ hành lao đao, thiệt hại nặng nề.
Thậm chí phải cho nhân viên nghỉ việc vì không có doanh thu.
Nhân sự ngành du lịch lương cứng chỉ 2 triệu đồng một tháng, còn lại tính theo doanh thu.
Tháng cao điểm lên tới 30 50 triệu đồng một tháng.
Nay đang không có việc làm do lượng khách hủy phòng đến hơn 13 phòng.
Hoạt động lữ hành trong nước.
Có hơn 7.600 khách hủy, du lịch quốc tế có hơn 7.100 khách hủy.
Số lượng khách tới các điểm đến giảm từ 30.
Hàng triệu học sinh, sinh viên trên cả nước đã được cho nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, nhiều người lao động cũng lo ngại việc đi làm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Vậy người lao động sẽ được hưởng những quyền lợi gì trong trường hợp có dịch bệnh?
Đây là câu hỏi được nhiều người quan tâm gần đây.
Trong trường hợp xảy ra dịch bệnh, người sử dụng lao động có quyền tạm chuyển người lao động.
Sang làm công việc khác với mức lương ít nhất bằng 85% mức lương cũ.
Đặc biệt theo quy định tại khoản 3 điều 98 Bộ luật Lao động 2015.
Người lao động vẫn được trả lương nếu nghỉ làm khi có dịch bệnh nguy hiểm.
Tiền lương do hai bên thỏa thuận nhưng không được phép thấp hơn mức lương tối thiểu vùng.
Do chính phủ quy định.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình vào lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.